Thưa quý vị và các bạn, Đà Nẵng là một trong những địa phương thu hút rất nhiều khách du lịch.
Tuy nhiên, dịch bệnh nặng nề đã làm ảnh hưởng rất lớn đến ngành du lịch nơi đây.
Bởi thế, mới đây, để phục hồi ngành kinh tế này, bà Trương Thị Hồng Hạnh, Giám đốc Sở Du lịch Đà Nẵng.
Cho biết đơn vị đang xin ý kiến lãnh đạo thành phố về phương án 3 giai đoạn khôi phục, phát triển du lịch địa phương.
Nhận định dịch bệnh còn diễn biến khó lường, bà Trương Thị Hồng Hạnh cho biết, quan điểm xuyên suốt của lãnh đạo Đà Nẵng.
Là ngành du lịch khôi phục theo phương châm chủ động thích ứng, linh hoạt để đạt hiệu quả.
Trước mắt, Sở Du lịch đề xuất Ubnd tp phương án đón khách du lịch nội địa và xin chính phủ cho phép Đà Nẵng.
Được thí điểm đón khách quốc tế trong thời gian tới.
Phương án đón khách nội địa của Đà Nẵng gồm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ ngày 20 tháng 10, đón khách du lịch tại chỗ là người dân Đà Nẵng, khách công vụ đến Đà Nẵng.
Giai đoạn 2 từ tháng 11, triển khai mô hình bong bóng du lịch với một số tỉnh, thành phố kiểm soát tốt dịch bệnh để khai thác và trao đổi nguồn khách.
Hình thức bong bóng du lịch là những khách đi tour hoặc combo khép kín qua công ty lữ hành khi đến Đà Nẵng.
Tour hoặc combo chọn gói có thể là tour nghỉ dưỡng, tour chơi golf, tour nghỉ dưỡng kết hợp với vui chơi giải trí.
Tại Bà Nà, núi Thần Tài, thành phố Hội An và Ngũ Hành Sơn.
Bà Hạnh cho hay, quy tắc của mô hình này là khách nội địa đến Đà Nẵng theo một hành trình khép kín.
Giai đoạn 3, hoạt động du lịch trong tình hình bình thường mới theo chỉ đạo của chính phủ và cập nhật hướng dẫn mới của các bộ ngành và địa phương.
Lộ trình đón khách quốc tế, ngoài những phương án trên, bà Hạnh cũng cho biết địa phương này sẽ xin chủ trương chính phủ cho phép Đà Nẵng.
Thực hiện thí điểm đón khách quốc tế theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ tháng 11 đến khi chính phủ cho phép khôi phục đường bay quốc tế, Đà Nẵng đón khách quốc tế và Việt kiều đi theo mục đích thương mại, công vụ, hồi hương, thăm thân.
Giai đoạn này, khách nhập cảnh Đà Nẵng sẽ cách ly tập trung 7 ngày theo quy định của Bộ Y tế tại khách sạn và có thu phí, sau đó tự cách ly tại nhà 7 ngày.
Theo phương án này, khách quốc tế đi theo mục đích du lịch với tour hoặc combo chọn gói khép kín, tham quan du lịch Đà Nẵng, Hội An nếu có.
Khách nhập cảnh sẽ do công ty lữ hành quốc tế Bảo Lãnh quản lý.
Khách quốc tế đến Đà Nẵng, Hội An theo một hành trình khép kín, theo chương trình tour có thể từ 3 đến 5 ngày hoặc 7 ngày trở lên.
Các cơ sở dịch vụ du lịch tham gia phục vụ tour hoặc combo chọn gói phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch, điều kiện cơ sở vật chất, nhân viên và được thành phố xét chọn tham gia, Giám đốc Sở Du lịch nói thêm.
Giai đoạn 2, khi chính phủ cho phép khôi phục lại các đường bay quốc tế, thì ngành du lịch Đà Nẵng sẽ tìm nguồn khách để khai thác, theo người đứng đầu ngành du lịch.
Ưu tiên của Đà Nẵng là hướng đến các thị trường cho phép công dân đi nước ngoài, có độ an toàn cao về phòng chống dịch bệnh.
Các công ty du lịch Hàn Quốc, Nga, một số hãng hàng không đang xúc tiến, làm việc với Sở Du lịch thành phố để đề xuất khôi phục các tour du lịch đến Đà Nẵng trong quý 4 và năm 2022, bà Hạnh thông tin.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại,
Tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật và lắng nghe phản hồi của khán giả.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.